Việc chủ động thông tin các vụ án hình sự liên quan đến kinh tế và tham nhũng, đồng thời định hướng dư luận đã hạn chế được khoảng trống thông tin.
Chính việc làm kịp thời này đã ngăn chặn được những suy diễn, đồn đoán, những hậu quả xấu từ sớm, từ xa.
Trên cơ sở đó, xây chắc, củng cố bền vững lòng tin của mọi cán bộ, đảng viên và nhân dân ta đối với công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.